Các cuộc đàm phán mới do Liên Hợp Quốc bảo trợ nhằm tái thống nhất đảo Síp đã không thể đạt được thỏa thuận.
Do hai bên vẫn chưa thống nhất tiêu chí cho những điều chỉnh về lãnh thổ.
Yếu tố quan trọng mở đường cho giai đoạn đàm phán cuối cùng.
Tổng thống Cộng hòa Síp Nikos Anastasiades đại diện cho cộng đồng người Síp gốc Hy Lạp.
Và đại diện người Síp gốc Thổ Nhĩ Kỳ Mustafa Akinci đã đàm phán trong 2 ngày tại Thụy Sĩ.
Hai bên hiện vẫn còn tồn tại nhiều bất đồng, đặc biệt là khi Tổng thống Anastasiades thông báo.
Ông sẽ yêu cầu phần lãnh thổ lớn hơn cho cộng đồng người Síp gốc Hy Lạp.
Hiện có 800.000 người Síp gốc Hy Lạp và khoảng 220.000 người Síp gốc Thổ Nhĩ Kỳ đang sinh sống trên đảo Síp.
Hòn đảo nằm ở Địa Trung Hải này bị chia cắt sau cuộc đảo chính của những người Síp gốc Hy Lạp vào năm 19.
Dẫn đến việc Thổ Nhĩ Kỳ đưa quân tới chiếm nửa phía bắc của hòn đảo này.
Và hậu thuẫn thành lập.
Cộng hòa miền Bắc đảo Sip.